Thời gian gần đây, bờ biển Cửa Đại tỉnh Quảng Nam bị sóng đánh gây sạt lở nghiêm trọng.
Điều đáng nói, một rừng dương liễu được trồng ở khu vực Cồn Soi với mục đích che chắn.
Thì nay đã bị sóng đánh tan tác.
Theo người dân địa phương, nếu các cơ quan chức năng không có giải pháp chống sạt lở kịp thời.
Thì khu vực Cồn Doi đang có nguy cơ bị xóa sổ.
Trước đây, khu vực Cồn Doi là dải đất liền nhô ra phía biển.
Sau mùa mưa lũ năm 2017, nước sói lở mạnh khiến Cồn Doi bị tách khỏi đất liền và nằm giữa hai cửa biển như bây giờ.
Hiện nay tình trạng sạt lở ở Cồn Soi đang diễn biến phức tạp.
Qua theo dõi hàng năm, Cồn Doi sạt lở ở phía Nam nhưng đang bồi ra về phía Đông và Đông Bắc.
Hiện ở khu vực biển Cửa Đại, thành phố Hội An đang có những diễn biến rất phức tạp.
Khi phía ngoài một giải cát đã và đang được tiếp tục bồi đắp.
Và ngay trong bờ, cách dải cát chừng 200 mét lại xảy ra tình trạng sạt lở.
Mùa mưa bão năm 2019 đang đến gần.
Người dân mong các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam cần sớm triển khai các giải pháp chống sạt lở.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân trong mùa mưa bão.
Đồng thời cần có một nghiên cứu tổng quát để cứu bờ biển Cửa Đại Hội An.